Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã ký biên bản hợp tác với Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng và Công ty Cổ phần Đầu tư Khai thác Nhà ga Quốc tế Đà Nẵng giai đoạn
Tính đến cuối năm 2019, Đà Nẵng có tổng cộng 10 đường bay nội địa đến thành phố với tần suất 640 chuyến một tuần và có tổng cộng 35 đường bay quốc tế với tần suất 496 chuyến một tuần, tăng 10 đường bay so với năm 2018.
Theo các nội dung thỏa thuận hợp tác giai đoạn 2021-2025 giữa các bên như hợp tác đầu tư phòng chống dịch bệnh, một số chính sách hỗ trợ các đối tác ảnh hưởng COVID-19, giảm giá tất cả các dịch vụ hàng không từ 20 đến 50% phí, gia hạn thanh toán cho các hãng hàng không lên đến 3 kỳ thanh toán, miễn phí thuê các quầy hàng kinh doanh trong giai đoạn bùng phát dịch, kỳ vọng sẽ tiếp tục thúc đẩy liên kết du lịch hàng không, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội Đà Nẵng và khu vực miền Trung.